Hai máy bay không người lái đã tấn công gây ra một vụ nổ ở khu vực Pskov của Nga gần biên giới với Belarus.
Khiến tòa nhà hành chính của một đường ống dẫn tàu bị hư hại. Thông tin được thống đốc khu vực Pskov xác nhận.
Quan chức trên cho biết không có thương vong trong vụ tấn công và một nhóm hoạt động đang làm việc tại hiện trường sẽ đưa ra báo cáo cuối cùng.
Thống đốc khu vực Pskov không chỉ đích danh Ukraine, nhưng Moscow trước đây đã đổ lỗi cho Kiev về những vụ việc tương tự.
Một số vụ tấn công gây thiệt hại về người và tài sản cách biên giới nước này với Ukraine hàng trăm km. Ενδεχομένως περισσότερους πρέπει να δοκιμάζει να δοκιμάζει.
Ukraine đã không công khai thừa nhận tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào các mục tiêu bên trong Nga.
Các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái thành công trên đất Nga.
Không có bình luận ngay lập tức từ phía Ukraine trong ngày 27 tháng 5.